Liên quan đến vụ Việt Á, đánh giá đây là một vụ việc hết sức phức tạp.
Liên quan đến nhiều cấp, nhiều ngành, nhiều địa phương, dư luận xã hội hết sức quan tâm.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương Trần Cẩm Tú nhấn mạnh.
Trong quý 2 năm nay sẽ phải làm rõ và xử lý nghiêm vi phạm của các cơ quan, tổ chức và cá nhân liên quan.
Và ngay trong chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã khởi tố bắt tạm giam.
Và thi hành lệnh khám xét đối với Đỗ Đức Lưu, giám đốc CDC Nam Định cùng 4 cán bộ của trung tâm này.
Ngoài Giám đốc CDC Nam Định Đỗ Đức Lưu, ba thuộc cấp gồm kế toán trưởng Vũ Ngọc Tuyên.
Trưởng phòng kế hoạch nghiệp vụ Vũ Khánh Vân, trưởng khoa dược vật tư y tế Phạm Thị Nga.
Bị khởi tố để điều tra về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Riêng Vũ Thị Ngọc Thanh, Phó trưởng khoa xét nghiệm của CDC Nam Định.
Có hành vi bớt xén bán lại kit xét nghiệm cho công ty Việt Á, bị khởi tố về tội tham mô tài sản.
Theo điều tra, trong hai năm 2020 2021, CDC Nam Định đã ký 5 hợp đồng mua kit xét nghiệm COVID-19.
Và đã thanh toán cho công ty Việt Á hơn 23 tỷ đồng, trong đó các cá nhân nhận hoa hồng 1,25 tỷ đồng từ công ty Việt Á.